Lễ meeting hưởng ứng tuần lễ Glocom cùng các hoạt động tư vấn, khám và đo nhãn áp miễn phí để phát hiện sớm bệnh glocom vừa được Bệnh viện Mắt Trung ương tổ chức tại Hà Nội.
Tuần lễ Glocom thế giới diễn ra từ ngày 10 đến 16 tháng 3 năm 2019 với chủ đề Hãy đến khám mắt để phát hiện bệnh Glocom, nhằm gửi thông điệp tới cộng đồng là bệnh Glocom phải được khám, phát hiện sớm, theo dõi và điều trị suốt đời.
Glocom là một căn bệnh nguy hiểm gây mất thị lực, có thể gây mù vĩnh viễn. Glocom đứng thứ hai sau bệnh đục thủy tinh thể trong các nguyên nhân gây mù lòa có thể phòng tránh được ở hầu hết các khu vực trên thế giới, trong đó có Việt Nam.
Nguyên nhân, cơ chế bệnh sinh vẫn còn nhiều điểm chưa rõ ràng nên rất khó phòng ngừa bệnh. Tuy nhiên, có thể phòng tránh được mù lòa do glaucom bằng cách phát hiện sớm, điều trị kịp thời bằng thuốc hoặc can thiệp phẫu thuật và phải được theo dõi thường xuyên, tái khám định kỳ.